Hai đối tượng tàng trữ và lưu hành tiền giả vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu.
Phối hợp với công an huyện Phong Thổ bắt quả tang và thu giữ 28 nhân dân tệ giả.
Tương đương khoảng hơn 100 triệu tiền Việt Nam cùng nhiều đồ vật và tài liệu liên quan.
Qua công tác nắm bắt tình hình điều tra vào khoảng mười 7 h ngày 27 tháng 3, tại khu vực biên giới.
Thuộc bản Tả Phìn, xã Malifor, huyện Phong Thổ, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt quả tang.
Hai đối tượng Giàng A Sài và Giàng A Gia là hai chú cháu cùng chú tại xã Mù Sang, huyện Phong Thổ.
Khi đang trên đường tiêu thụ tiền Trung Quốc giả. Vật chứng thu giữ là 280 tờ tiền giấy giả cùng.
Một series và mệnh giá 100 nhân dân tệ. Tại cơ quan, các đối tượng khai nhận đây là số tiền giả.
Được hai đối tượng mua đem đi bán để kiếm lời, đang trên đường đưa đi tiêu thụ thì bị lực lượng.
Chức năng phát hiện và bắt giữ.